Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã chủ trì hội nghị trực tuyến toàn quốc thúc đẩy phát triển công nghiệp chế biến nông sản và cơ giới hóa nông nghiệp.
Cùng dự có đại diện lãnh đạo các bộ ban ngành, cơ quan trung ương, đầu cầu trực tuyến các địa phương, các hiệp hội ngành hàng và doanh nghiệp.
Trong 10 năm trở lại đây, cơ giới hóa nông nghiệp và công nghiệp chế biến nông sản của nước ta đã có những bước tiến đáng kể.
Tốc độ tăng trưởng giá trị gia tăng của công nghiệp chế biến nông sản đạt khoảng 5 đến 7% một năm, đã hình thành và phát triển hệ thống công nghiệp chế biến nông sản có công suất thiết kế bảo đảm chế biến khoảng 120 triệu tấn nguyên liệu nông sản một năm.
Tuy nhiên, sự phát triển của ngành nghề chế biến nông sản và cơ giới hóa nông nghiệp chưa tương xứng với tiềm năng, còn bộc lộ nhiều yếu kém.
Đó là chưa chủ động được nguồn cung nguyên liệu bảo đảm về số lượng, chất lượng, liên kết giữa các khâu trong chuỗi giá trị sản xuất, chế biến, tiêu thụ của các ngành hàng phần lớn thiếu chặt chẽ.
Khả năng chế biến đối với một số ngành hàng còn yếu, chưa sử dụng hết công suất chế biến, chưa đáp ứng được nhu cầu, nhất là vào cao điểm của mùa vụ.
Bên cạnh đó, trình độ công nghệ chế biến nhìn chung ở mức độ trung bình của thế giới.
Nhiều cơ sở chế biến của nhiều ngành hàng có tuổi đời trên 15 năm, thiết bị cũ, công nghệ lạc hậu dẫn đến năng suất thấp.
Để giải quyết những tồn tại, các đại biểu kiến nghị cần phải cơ cấu lại lĩnh vực chế biến nông sản và nâng cao trình độ, tỷ lệ cơ giới hóa trong nông nghiệp.
Phục vụ cơ cấu lại ngành gắn với đổi mới mô hình tăng trưởng và xây dựng nông thôn mới, đầu tư phát triển công nghiệp chế tạo máy, thiết bị công nghiệp theo hướng chuyên sâu cho những sản phẩm ngành hàng chủ lực mà Việt Nam có lợi thế cạnh tranh cao, đầu tư mới và mở rộng cơ sở chế biến đối với những ngành hàng chưa có hoặc còn thiếu công suất chế biến để đáp ứng được nhu cầu của nền sản xuất hàng hóa lớn và yêu cầu của thị trường tiêu thụ.